Tại Phú Yên, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh đã tổ chức phát động quyên góp ủng hộ đồng bào các tỉnh miền Trung khắc phục hậu quả thiệt hại do bão lũ gây ra.
Ngay sau buổi phát động, cán bộ, đảng viên, công nhân viên chức đang công tác tại tỉnh Phú Yên và các cơ quan trung ương đóng trên địa bàn tỉnh đã ủng hộ, đóng góp được hơn 660 triệu đồng gửi đến các tỉnh miền Trung bị ảnh hưởng lũ lụt.
Trước đó vào ngày 20 tháng 10, tỉnh Phú Yên cũng đã hỗ trợ khẩn cấp 200 triệu đồng, góp phần cùng với người dân cả nước, chung tay giúp đỡ người dân vùng lũ sớm vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.